Trong 2 ngày cuối tuần qua, thành phố Thư Lan, tỉnh Cát Lâm, Trung Quốc đã ghi nhận 14 người thiệt mạng.
Trong các trận mưa lũ do ảnh hưởng của bão Doksuri.
Như vậy đến nay đã có ít nhất 36 người thiệt mạng trong đợt lũ lụt nghiêm trọng lần này tại Trung Quốc.
Mực nước các con sông tại thành phố Thư Lan tiếp tục dâng cao, vượt mức an toàn.
Do đó, các cơ quan khẩn cấp địa phương đang nỗ lực sơ tán người dân.
Và sửa chữa cơ sở hạ tầng hư hại do ảnh hưởng của bão.
Tuần trước, thủ đô Bắc Kinh và tỉnh Hà Bắc đã ghi nhận 22 trường hợp thiệt mạng do mưa lũ.
Giới chức Trung Quốc lo ngại con số này có thể còn tăng lên do nhiều địa phương.
Vẫn hứng chịu mưa lớn và xảy ra lũ quét ở nhiều nơi.
Do ảnh hưởng của bão Doksuri, cơn bão đã đổ bộ vào tỉnh Phúc Kiến từ 2 tuần trước.
Những trận mưa lớn chưa từng thấy trong vòng 140 năm qua đã liên tục trút xuống.
Nhiều tỉnh thành của Trung Quốc, khiến tình hình lũ lụt càng thêm nghiêm trọng.
Bộ Thủy lợi Trung Quốc đã nâng mức ứng phó lũ lụt đến cấp 3, mức cao thứ hai trong thang cảnh báo.
Vào lúc 10 giờ ngày 6 tháng 8 tại Cát Lâm và khu vực Nội Mông.
Chính phủ Trung Quốc cũng đã phân bổ thêm 350 triệu nhân dân tệ, khoảng 49 triệu đô la Mỹ.
Cho công tác cứu hộ và khắc phục hậu quả do lũ lụt ở Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc, Hắc Long Giang.